Tại Nghệ An, Ủy ban Nhân dân huyện Nam Đàn vừa tổ chức lễ tưởng niệm 79 năm ngày mất của nhà trí sĩ yêu nước Phan Bội Châu.
Tại nhà tưởng niệm ở thị trấn Nam Đàn, huyện Nam Đàn.
Cụ Phan Bội Châu tên húy là Phan Văn San, hiệu là Sào Nam, sinh ngày 26 tháng 12 năm 1800.
Tại làng Sa Nam, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, trong một gia đình nhà nho nghèo.
Sinh ra trong cảnh nước mất nhà tan, hàng ngày chứng kiến cảnh lầm than nô lệ của nhân dân.
Cụ Phan Bội Châu đã sớm hình thành tư tưởng yêu nước thương dân.
Trong các phong trào cứu nước do cụ sáng lập để lại nhiều dấu ấn sâu sắc.
Nhất là phong trào Đông Du với tinh thần đồng châu, đồng chủng, đồng văn.
Đặc biệt, đây là gạch nối quan trọng, mốc đánh dấu quan hệ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản trên lĩnh vực văn hóa, giáo dục.
Và cho đến nay, phong trào Đông Du vẫn giữ nguyên giá trị trong sự nghiệp phát triển đất nước.
Sáng ngày 29 tháng 10 năm 1940, tức ngày 29 tháng 9 năm Canh Thìn.
Cụ trút hơi thở cuối cùng tại căn nhà tranh ở dốc Bến Ngự, Huế.
Cuộc đời cụ Phan đã cống hiến trọn vẹn cho phong trào giải phóng dân tộc.
Và là tấm gương sáng ngời cho các thế hệ học tập noi theo.